Trong 2 năm qua, tình hình trật tự an toàn xã hội tại thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa có diễn biến phức tạp.
Hiện tượng giang hồ bảo kê, tín dụng đen, mua bán tàng trữ ma túy thường xuyên diễn ra. Từ tháng 12 năm.
Năm 2017 đến nay, thành phố Thanh Hóa đã phải giải quyết 1.400 tin tố giác tội phạm.
Đấu tranh triệt phá 47 ổ nhóm hình sự, bắt giữ 430 đối tượng tàng trữ, mua bán, vận chuyển và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Triệt xóa ba đường dây mua bán vận chuyển ma túy với số lượng lớn.
Để đẩy mạnh đấu tranh, tỉnh Thanh Hóa yêu cầu ba ngành tòa án, viện kiểm sát, công an phối hợp chặt chẽ trong từng nhiệm vụ.
Tập trung vào tội phạm ma túy, xã hội đen, tội phạm có tổ chức, đề ra thời gian cụ thể trong việc khắc phục những hạn chế yếu kém.
Chỉ rõ trách nhiệm của tập thể cá nhân và người đứng đầu đơn vị.
Cấp ủy chính quyền các cấp tăng cường kiểm tra, giám sát công tác phòng chống tội phạm.
Đưa phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đến từng ngõ, từng nhà, phát huy hiệu quả các mô hình tự quản về an ninh trật tự trong cộng đồng dân cư.